Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, thời gian qua, Bình Định đã triển khai nhiều dự án sản xuất rau an toàn, rau hữu cơ tại các xã nông thôn mới.
Trong đó, dự án rau hữu cơ tại xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn do doanh nghiệp của Nhật Bản đầu tư đang góp phần thay đổi phương thức canh tác của người dân địa phương, bảo vệ sức khỏe của người tiêu dùng.
Dự án rau hữu cơ tại thôn Thiết Trụ, xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn do công ty cổ phần K Nhật Bản đầu tư trên diện tích 7.500 m2, bảo đảm yêu cầu chất lượng của Việt Nam và nhiều hệ thống chứng nhận quốc tế.
Ngoài việc cung cấp một lượng rau quả sạch có lợi cho sức khỏe của người tiêu dùng, công ty K mong muốn giúp người dân địa phương làm quen với công nghệ sản xuất tiên tiến của Nhật Bản.
Công nghệ sản xuất rau tại Nhật Bản chủ yếu là sản xuất rau hữu cơ.
Chúng tôi đem kỹ thuật sản xuất rau hữu cơ áp dụng tại đây nhằm tạo ra sản phẩm rau không phân bón hóa học, không chất diệt cỏ, không thuốc trừ sâu độc hại, không chất biến đổi gen, không chất kích thích sinh trưởng. できる だ け な んて言いま すかね、予防ってい う 部 分 が すご く 病害虫が一番 大 きな 問題だと思 うんで す けれ ど も、 よ く作
Người nông dân này đang thực hiện công việc phòng trừ sâu bệnh trên cây trồng nhà lưới.
Mặc dù sử dụng bình bơm như chúng ta thường thấy, nhưng ông không đeo khẩu trang.
Bên trong bình bơm không phải là thuốc bảo vệ thực vật mà là các chế phẩm sinh học giúp phòng trừ sâu bệnh trên rau, do đó không gây độc cho người.
Dùng tinh dầu được chiết xuất từ cây sầu đâu, nó không ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng. Tại vì tinh dầu cây sầu đâu này sâu bệnh nó ăn vào nó bị nơ bụng, và tinh dầu cây sầu đâu nó sẽ diệt trứng của con sâu hoặc rầy bọ. Dự án sản xuất rau hữu cơ của công ty cổ phần cây Bình Định đã góp phần giúp người dân thay đổi thói quen canh tác phụ thuộc vào thuốc bảo vệ thực vật.
Nông trại hữu cơ này đã giúp người dân xã nông thôn mới Nhơn Hậu thực hiện tốt nội dung an toàn thực phẩm trên rau, một tiêu chí thành phần của tiêu chí môi trường và an toàn thực phẩm trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới, tất cả vì sức khỏe cộng đồng.